Mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ các vụ án ma túy.
Tại Hà Nam, một tụ điểm phức tạp về mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Bắt giữ một đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam.
Đã bắt giữ đối tượng Vũ Xuân Trường sinh năm 1983.
trú tại thị xã Duy Tiên đang có hành vi bán trái phép chất ma túy.
Tại nhà ở của đối tượng.
Tại hiện trường và qua khám xét, cơ quan công an thu giữ.
Gần 1.800 viên ma túy tổng hợp, 9 túi ma túy tổng hợp dạng đá và kentamin.
Hơn 50 triệu đồng, một xe máy, một điện thoại và nhiều tăng vật khác.
Có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấu tranh khai thác, bước đầu Trường khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một người không quen biết tại Hà Nội về để sử dụng và bán kiếm lời.
Trường đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và cướp tài sản.
Thủ đoạn của Trường khi bán ma túy thường khóa chặt cửa nhà.
Chỉ bán qua khe cửa để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Còn tại Vĩnh Phúc, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự.
Xã hội Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa kiểm tra phát hiện hai vụ.
Với 26 trường hợp có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quán karaoke ở huyện Tam Đảo và huyện Vĩnh Tường.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke G7 ở thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo do Lưu Minh.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện 6 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một đĩa xứ có bám dính tinh thể bột màu trắng.
Ống hút cuốn bằng tờ polymer trị giá 100.000 đồng.
Một thẻ cứng, một bật lửa ga.
Các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp đó tại cơ sở kinh doanh karaoke Thiên Hà, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Do Đỗ Văn Đức làm chủ, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện.
Có 20 thanh niên trong hai phòng hát có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hai đĩa xứ có bám dính tinh thể màu trắng.
Hai thẻ cứng, hai ống hút bằng tiền polymer.
Các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trương Quang Anh Đức trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thông tin do Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Trước đó, thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Công an quận Ninh Kiều đã tiếp nhận nguồn tin tố giác tội phạm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Đức.
Theo phản ánh, đã có hàng trăm sinh viên đang theo học.
Tại các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 triệu cho tới 60 triệu đồng.
Do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp là điện thoại di động, laptop.
Với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định.
Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương nên đã ra thông báo truy tìm.
Đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Đêm ngày 4 tháng 6, công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Công an quận Ninh Kiều thông báo những ai là nạn nhân của đối tượng Trương Quang Anh Đức.
Xin liên hệ công an quận Ninh Kiều.
Số 188/1 Nguyễn Văn Cừ, phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Khi đi mang theo tất cả hồ sơ vay nếu có.
Căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân đã đăng ký hồ sơ vay.
và liên hệ đồng chí nguyễn thế anh số điện thoại chín trăm linh chín hai trăm tám mươi tám bốn trăm bốn mươi bốn
và dương hoàng thiện số điện thoại chín trăm linh bảy sáu trăm tám mươi tám sáu trăm ba mươi chín
Cán bộ công an quận Ninh Kiều để tiếp nhận.
Với phương thức thủ đoạn đó là làm quen kết bạn qua mạng xã hội Facebook.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một nạn nhân.
Tại huyện An Lão, tỉnh Bình Định số tiền 500 triệu đồng.
Công an tỉnh Bình Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn trình báo vào đầu tháng 5 vừa qua.
Một người phụ nữ kết bạn với tài khoản Facebook cá nhân.
Sau thời gian làm quen, người này nói hiện nay đang sinh sống ở nước ngoài.
Cần về Việt Nam định cư nên muốn gửi tiền nhờ nạn nhân mua đất.
Đến ngày mười tháng 5, người phụ nữ nhận được điện thoại tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam thông báo.
Có gói hàng gửi từ nước ngoài về, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản.
Để làm lệ phí nhận quà.
Sau khi chuyển 136 triệu đồng, người phụ nữ tiếp tục nhận được điện thoại.
Yêu cầu chuyển tiền nhiều lần với tổng số tiền là 500 triệu đồng.
Do có mâu thuẫn từ trước cho nên hai nhóm thiếu niên ở Bình Dương.
Đã mang theo hung khí hẹn nhau đến khu dân cư.
Rồi lao vào hỗn chiến.
Khiến cho cả khu vực này náo loạn.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vào ngày hôm nay đã xác định được nhóm thiếu niên nói trên.
Cơ quan công an đã triệu tập những đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn từ trước cho nên vào đêm ngày 31 tháng 5.
Hai nhóm thiếu niên có tuổi đời từ 15 đến 17 tuổi đã hẹn nhau đến một địa điểm.
Nằm trong khu dân cư Hiệp Thành 3, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để giải quyết.
Khi đến điểm hẹn, cả hai nhóm với hàng chục thiếu niên mang theo hung khí gậy gộc lao vào hỗn chiến.
Do yếu thế cho nên một nhóm bỏ lại xe máy bỏ chạy khỏi hiện trường.
Thì bị nhóm còn lại đuổi đánh, đập vỡ xe máy.
Sự việc gây náo loạn khu dân cư khoảng gần 30 phút, nhiều người dân sinh sống quanh khu vực này hoảng sợ.
Qua truy xét, cơ quan công an đã tiến hành làm việc với các đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý về các hành vi.
Gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Giả vờ làm khách mua vàng rồi nhanh tay thực hiện hành vi cướp giật.
Đoàn Văn Vũ sinh năm 2002, trú tại thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tạm giữ đối tượng trên về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 6, Vũ vào một cửa hàng vàng tại chợ Mái Dầm, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Giả vờ hỏi mua lắc vàng.
Sau khi Vũ yêu cầu chủ cửa hàng cho xem nhẫn, khi vừa cầm chiếc nhẫn vàng 23K trọng lượng một lượng.
Thì đối tượng đeo vào tay rồi bỏ chạy và nhảy xuống sông Máy Dầm định trốn thoát.
Nhưng đã bị chủ cửa hàng vàng cùng với người dân thực hiện vây bắt.
Cho đến tối cùng ngày, công an huyện Châu Thành cũng tìm được chiếc nhẫn tăng vật ở sông Máy Dầm do Vũ đã làm rơi.
Bước đầu Đoàn Văn Vũ khai nhận do nợ nần và muốn có tiền tiêu xài cho nên đã nảy sinh ý định vào cửa hàng vàng để cướp giật tài sản.
Cũng với hành vi cướp tài sản, 6 đối tượng vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Sau khi tham gia một cuộc nhậu, các đối tượng này rủ nhau đi hát karaoke, tuy nhiên tất cả không ai có tiền.
Lúc này, Danh Hiếu rủ cả nhóm đi cướp tài sản thì đã được cả nhóm đồng ý.
Các đối tượng điều khiển xe máy đảo quanh địa bàn khu công nghiệp.
Khi đến gần công ty ta tại khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Phát hiện vợ chồng anh Danh Minh Trí đang điều khiển xe máy.
Hiếu điều khiển xe áp sát để Trần Văn Toản ngồi sau đạp ngã xe của anh Trí.
Sau đó cả bọn dùng hung khí đánh anh Trí rồi cướp chiếc giỏ.
Bên trong có tiền mặt, vàng và một số giấy tờ tùy thân.
Sau đó cả bọn đã cùng nhau tẩu thoát, tài sản cướp được.
Các đối tượng mang bán được hơn 3 triệu đồng rồi cùng nhau chia nhau tiêu xài.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm cướp nói trên. Thưa quý vị, tỉnh Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện đồng loạt bầu trưởng thôn bản khu phố với mục tiêu đảm bảo nhất thể hóa 100% bí thư chi bộ là trưởng thôn bản khu phố trên cơ sở quy trình dân tin đảng cử. Trong ngày hôm nay, nhân dân cử
Tri toàn tỉnh đi bầu cử trưởng thôn bản khu phố. Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn đã được công an toàn tỉnh và các lực lượng phối hợp triển khai đồng bộ.
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, ngay từ 5 giờ 30 phút sáng.
Công an các xã phường đã có mặt tại các điểm bầu cử.
Phối hợp với các tổ bầu cử và lực lượng chức năng.
Ra soát lại lần cuối phương án bảo đảm an ninh an toàn trước khi diễn ra các nghi thức bầu cử.
Đã phân công cụ thể đối với từng cán bộ chiến sĩ bảo vệ các phòng phiếu tại nhà văn hóa khu phố.
Thì khi mà hoàn thiện sau tổng hợp phiếu chuyển về Ủy ban nhân dân phường.
Tiếp tục bảo vệ hòm phiếu cho đến khi kết thúc cuộc bầu cử.
Cùng với công an các địa phương, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Cũng phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các điểm bầu cử trưởng thôn bản khu phố trong toàn tỉnh.
Phối hợp bảo đảm an ninh trật tự, kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Đấu tranh phòng ngừa các hoạt động gây dối, kích động, phá hoại cuộc bầu cử.
Trên các tuyến giao thông, phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Phối hợp với công an các địa phương, phân công cán bộ hướng dẫn.
Đảm bảo giao thông phục vụ cử tri đi bầu cử tại các vị trí đấu giữa quốc lộ.
Với các tuyến đường dân sinh dẫn vào các điểm bầu cử. Để có được cái kết quả này thì trên cái cơ sở kế hoạch của.
Công an tỉnh, công an thành phố xây dựng kế hoạch huy động tối đa các lực lượng tham gia, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng của công an tỉnh, đặc biệt là các lực lượng bên phòng an ninh bảo vệ chính trị nội bộ để thực hiện cái kế hoạch theo các cái nội dung yêu cầu mà công an tỉnh đã đề ra. Việc toàn tỉnh Quảng Ninh tổ chức bầu cử trưởng thôn bản khu phố trong cùng một ngày.
Là một cách làm sáng tạo, góp phần thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở tốt hơn.
Tại cuộc bầu cử trưởng thôn bản khu phố nhiệm kỳ 2022-2025 hôm nay.
Với sự chuẩn bị chú đáo, an ninh an toàn được đảm bảo.
Ngày hội nhân dân toàn tỉnh đi bầu cử trưởng thôn bản khu phố đã thành công tốt đẹp.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Chủ tịch UBND xã Ea H'leo, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến 3 học sinh trường trung học cơ sở Chu Văn An, xã Ea H'leo tử vong.
Các nạn nhân được xác định gồm cháu Trần Thị Kim Anh, Nguyễn Thị Hoài Bảo và Mã Cẩm Tú.
Cả ba đều sinh năm 2010, cùng chú tại xã Ea Leo và là học sinh khối 6 trường trung học cơ sở Chu Văn An.
Vụ đuối nước xảy ra vào chiều ngày hôm qua khi ba cháu dự buổi tổng kết cuối năm.
Tại trường trung học cơ sở Chu Văn An xong rồi rủ nhau ra khu vực suối Óc để chơi.
Tại đây các cháu không may bị đuối nước.
Ngay khi vụ tai nạn đau lòng xảy ra, đại diện chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn.
Và trao một phần kinh phí cho người thân để lo hậu sự cho các nạn nhân.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình cho biết.
Đang tạm giữ người điều khiển xe ben chở đất gây ra vụ tai nạn khiến cho ba người thiệt mạng.
Lái xe ben chở đất gây tai nạn được xác định là Nguyễn Văn Doanh, sinh năm 1993.
Trú tại xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Theo lời khai ban đầu, nguyên nhân lái xe gây ra vụ tai nạn là do đoạn đường lúc ấy lên dốc cho nên bị mất phanh.
Không kiểm soát được tay lái khiến cho xe bị lật.
Cũng theo công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, chiếc ô tô con bị hỏng hoàn toàn sau vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 45 phút ngày 4 tháng 6 tại km 472 950 đoạn qua xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Qua video hành trình ghi lại từ một ô tô khác.
Chiếc xe ben chở đất bị lật dẫn đến vụ việc.
Dẫn đến việc là đè lên một chiếc ô tô con đang đi ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến cho 3 người tử vong, một người bị thương.
Sau trận mưa lớn vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, nhiều nơi trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã bị ngập sâu.
Nhiều điểm nước đã rút ngay sau vài tiếng đồng hồ.
Tuy nhiên tại phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Sau hơn một tuần diễn ra trận mưa lớn thì cho đến nay nhiều hộ dân vẫn bị ngập trong nước.
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi.
Vừa được phóng viên An ninh 24 giờ.
Thực hiện. Một chiếc máy bơm.
Hai chiếc máy bơm.
Ba chiếc máy bơm.
Hoạt động hết công suất.
Thế nhưng nước vẫn âm ấp.
Sau trận mưa lớn vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, toàn bộ khu vực này đều ngập sâu trong nước.
Có nơi ngập cả mét.
Người dân chỉ còn cách bắc cầu đi lại.
Còn vật dụng trong nhà thì kê hết lên cao.

đây là nơi để sinh hoạt văn hóa cộng đồng cho người dân và các cháu thiếu nhi mỗi dịp hè về
Tủ lạnh, bếp thì kê cao hết lên. Cách khu dân cư không xa là nhà văn hóa. Đây là nơi để.
Sinh hoạt văn hóa cộng đồng cho người dân và các cháu thiếu nhi mỗi dịp hè về.
Tuy nhiên, kỳ nghỉ hè đã đến, nhưng nhà văn hóa thì vẫn ngập nước. Có nhà văn hóa cộng đồng ở đây, bây giờ các anh các chị biết rằng là như các hộ này là.
Chúng tôi được đi tập một chút, đấy là có cái máy tập.
Thứ hai là các cháu ở đây được ví dụ chuẩn bị nghỉ hè ở đây.
Cái nước ngập này coi bó tay ngoài nó còn ngập sâu hơn đây.
Người dân ở đây cho biết việc ngập úng gây bất tiện trong sinh hoạt.
Nguồn nước ô nhiễm ảnh hưởng tới sức khỏe người dân, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Năm nay là nước ngập, thế còn cái hồ thì ngày xưa là rất là rộng sạch sẽ.
Dân tắm giặt được nhưng mà đô thị hóa thì coi như là có ngày xưa có một cái cống.
Nó thông sang bên Hồ Tây bên kia của cái làng Quảng Bá để ra Hồ Tây.
Thì lấp cái cống ấy đi thì là 10 năm nay là chúng tôi bị ngập lụt.
Vừa rồi nhà tôi như thế là còn không có nước sinh hoạt cơ.
Bởi vì đây là nước là ngập, thế còn nó ngập cả máy bơm thì không hút được lên trên trần.
Để sử dụng trong nhà, tôi là toàn phải xách từng xô từng ao.
Thậm chí tắm giặt cũng phải hạn chế.
Khu đó là khu trũng và hồ Tư Liên thì hiện tại thì về hệ thống.
Thoát nước thì là cũng chưa có cái hệ thống thoát nước đồng bộ.
Chủ yếu là tự ngấm.
Do vậy là vừa qua thì trong cái thời gian khoảng một tuần nay.
Thì cũng gây lên cái ngập lụt cho bà con ở đây.
Chúng tôi cũng đã báo cáo Ủy ban nhân dân quận.
Và Ủy ban nhân dân quận cũng đã có cái dự án là tới đây.
Thì cũng sẽ cải tạo lại cái hồ.
Và có hệ thống thoát nước, hai cống thoát nước qua đường Xuân Diệu.
Được biết, dự án cải tạo môi trường Hồ Tứ Liên, quận Tây Hồ đã có.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà nhiều năm nay vẫn chưa triển khai.
Vậy nên hơn chục năm nay, cứ mưa to là lại ngập.
Và không biết đến bao giờ người dân mới thoát khỏi cảnh ngập lụt như thế này.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý vị, đồn biên phòng Cầu Muốn.
xin chào quý vị và các bạn trong bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, Đồng Tháp.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 23 h ngày 28 tháng 5, đồn biên phòng Cầu Muốn nhận được thông tin.
Có một nhóm người nghi là nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Tại khu vực cầu Tiểu thuộc ấp Bình Hòa Trung, xã Thường Thế Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Một tổ công tác của đơn vị được triển khai truy đuổi dọc theo sông Sở Thượng.
Đến khu vực khóm Cồng Cọc, phường An Lạc, thành phố Hồng Ngự.
Thì phát hiện bốn xuồng máy chở 11 người.
Trong đó có 9 người gốc Việt, gồm 5 người lớn, 4 trẻ em tại Campuchia.
Hai người Việt Nam dẫn đường.
Các đối tượng khai không có giấy tờ tùy thân.
Đang làm ăn và sinh sống tại tỉnh Kompong Chhnang, Campuchia.
Do không có việc làm nên tìm được nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Và sẽ về xã Vĩnh Thanh, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Mở rộng điều tra, đơn vị đã bắt giữ hai đối tượng ngồi trên xuồng dẫn đường.
Để điều tra về hành vi tổ chức đưa đón người nhập cảnh trái phép là Sang và Lũ.
Cả hai khai nhận móc nối với một đối tượng tên Hiệp trú tại Campuchia.
Để đưa số người trên nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Nếu trót lọt sẽ được nhận tiền công là 2 triệu đồng.
Đối với 9 người gốc Việt, đơn vị đã xử lý hành chính, tuyên truyền giáo dục.
Và cam kết không tái phạm, buộc phải quay trở lại nơi cư trú cũ.
Ngày 5 tháng 6, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Vừa phát hiện và xử phạt một trại chăn nuôi gia cầm.
Tại thôn Lập Phước, xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Với hành vi gây ô nhiễm môi trường làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Cũng như là tình hình an ninh trực tự tại địa phương.
Trước đó, qua nguồn tin tố giác của quần chúng nhân dân.
Đoàn kiểm tra của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Thuận.
Đã tiến hành kiểm tra cơ sở trại chăn nuôi gia cầm.
Tại thôn Lập Phước, xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Của ông Nguyễn Đình Mạnh sinh năm 1982.
Địa chỉ thường trú tại khu phố 1, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Có hành vi xả nước thải chưa được thu gom xử lý theo đúng quy định.
và vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường và thú y.
Trại chăn nuôi vịt của ông Nguyễn Đình Mạnh được xây dựng và đi vào hoạt động.
Vào tháng 9 năm 2021 với quy mô hai giải chuồng.
Loại hình chăn nuôi gia cầm gia công cho công ty cổ phần chăn nuôi cp Việt Nam.
Quy mô chăn nuôi là 19.500 con vịt một lứa.
Và khoảng cách giữa các lứa nuôi là 55 ngày.
Mặc dù đây là mô hình trại chăn nuôi an toàn sinh học kết hợp trồng cây ăn trái.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra ghi nhận toàn bộ nước thải chăn nuôi.
Phát sinh từ hai dãy chuồng được thu gom dẫn về hồ chứa bioga để xử lý sơ bộ.
Sau đó cho xả ra ba hồ đất không chống thấm để tự thấm vào đất.
Kiểm tra khu vực các hồ chứa nước thải bên trong phạm vi trại.
Đoàn kiểm tra phát hiện có nhiều bao tải trắng đã bị rã mục.
Bên trong các bao này có xác vịt chết đã phân hủy.
Hoặc trong giai đoạn phân hủy bốc mùi hôi thối.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản.
Và yêu cầu chủ trang trại chấm dứt ngay hành vi vi phạm của trại chăn nuôi.
Không để tiếp tục phát sinh mùi hôi thối gây bức xúc cho người dân sinh sống gần khu vực trại chăn nuôi.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương như trong thời gian vừa qua.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, là hai địa bàn được Công an tỉnh Đồng Tháp chọn.
Để xây dựng phường điển hình về bảo đảm trật tự đô thị.
Và xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và qua 6 tháng thực hiện đến nay thì phường 1 thành phố Cao Lãnh và xã Đình An.
Huyện Lấp Vò đã bàn cũng như là đã cơ bản đạt được những tiêu chí đề ra.
Và từ đó thì góp phần đảm bảo tình hình an ninh trực tự ở địa phương.
Sau khi được Công an tỉnh Đồng Tháp chọn thí điểm thực hiện.
Từ tháng 9 năm 2021, Công an huyện Lấp Vò.
Công an thành phố Cao Lãnh đã chủ động phối hợp Ủy ban nhân dân xã Định An.
Và Ủy ban nhân dân phường 1 nhanh chóng triển khai thực hiện.
Bộ tiêu chí xây dựng xã phường điển hình gồm có 8 nhóm nhiệm vụ và 20 tiêu chí.
Các nhóm nhiệm vụ cụ thể là về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Xây dựng lực lượng, đảm bảo cơ sở vật chất, kinh phí, trang thiết bị, phương tiện vũ khí.
Và công cụ hỗ trợ, đảm bảo an ninh chính trị, công tác phòng chống tội phạm.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Vai trò nòng cốt của lực lượng công an xã trong tham mưu phối hợp triển khai thực hiện.
Đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban dân xã, Hội đồng bảo vệ an ninh trật tự.
Ban hành nghị quyết lãnh đạo, thành lập ban chỉ đạo, quy chế hoạt động, kế hoạch phát triển.
Triển khai đến các thành viên và ban nhân dân 4 ấp.
Huy động cả hệ thống chính trị, đông đảo quần chúng nhân dân cùng tham gia tổ chức thực hiện.
Qua 6 tháng triển khai thực hiện xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đến nay, xã Định An đã cơ bản đạt được 20 trên 20 tiêu chí đề ra.
Nổi bật là đã xây dựng được lực lượng công an xã chính quy, đảm bảo về tiêu chuẩn chính trị.
Trình độ chuyên môn phục vụ tốt cho yêu cầu công tác.
Từ đó giải quyết kịp thời tin báo tố giác tội phạm.
Tình hình tội phạm được kiềm chế và kéo giảm.
Quản lý chặt các đối tượng cai nghiện tại cộng đồng.
Và số thanh thiếu niên vi phạm pháp luật và có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Thực hiện hiệu quả công tác quản lý hành chính nhà nước về an ninh trật tự.
Hoàn thành tiêu chí làm sạch dữ liệu dân cư.
Còn ở phường 1 thành phố Cao Lãnh, qua đánh giá hiện nay.
Công tác đảm bảo trật tự trên địa bàn từng bước đi vào nề nếp.
Đô thị ngày càng được chỉnh trang, an ninh trật tự được giữ vững.
Đã tạo điều kiện cho sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Nổi bật là công tác phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị, lễ hội, các đoàn công tác của lãnh đạo cấp trên đến thăm.
Làm việc tại địa phương, tổ chức tiếp công dân theo đúng quy định của pháp luật.
Không để khiếu nại tố cáo, tập trung đông người, vượt cấp trái pháp luật.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Thường xuyên kiểm tra tuyên truyền cho người dân không lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Đặt biển quảng cáo sai quy định.
Nói chung người dân ta cũng ủng hộ nhiệt tình và người ta thực hiện.
Từ đó thì cái đô thị của mình cũng được đẹp ra.
Và cái tệ nạn xã hội, đua xe, rượu chè, cờ bạc.
Thì nói chung là cũng hạn chế rất nhiều.
Vì bà con mình rất ủng hộ vấn đề mà trật tự an toàn về xã hội.
Cho nên tôi thấy cái mô hình này mình có thể nhân rộng ra thêm những cái địa phương khác.
Để đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đảm bảo trật tự đô thị.
Chính quyền địa phương cần quan tâm.

Sở, nhất là huy động sức mạnh của nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Trong hôm nay ngày 5 tháng 6, Diễn đàn Kinh tế Việt Nam lần thứ tư.
Đã diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và gần 800 diễn giả và khách mời đã đưa ra tham luận về giải pháp chuyên sâu.
Và chính sách cấp cao quanh chủ đề xây dựng nền kinh tế độc lập.
Tự chủ gắn với hội nhập kinh tế sâu rộng trong tình hình mới.
Chương trình buổi sáng diễn ra với ba phiên thảo luận song song.
Phân tích ba vấn đề kinh tế quan trọng.
Là phát triển chuỗi cung ứng lao động ổn định sau đại dịch Covid-19.
Phát triển thị trường vốn và thị trường bất động sản.
Đổi mới công nghệ, chuyển đổi số và đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Lãnh đạo các bộ ngành liên quan đã tham gia đối thoại với doanh nghiệp đầu ngành.
Cũng như chuyên gia kinh tế, chủ tịch các hiệp hội.
Để giải quyết những vấn đề vĩ mô liên quan.
Phiên toàn thể và đối thoại chính sách cấp cao diễn ra vào chiều cùng ngày.
Bốn nội dung trọng tâm bao gồm.
Kinh tế toàn cầu và những xu hướng lớn về hợp tác kinh tế quốc tế hiện nay.
Việt Nam trong nền kinh tế toàn cầu hiện nay.
Cơ hội và thách thức.
Đào tạo nhân lực công nghệ số để tạo mũi đột phá về khoa học và công nghệ.
Và đề tài cuối cùng là quản trị rủi ro quốc gia trong bối cảnh mới.
Diễn đàn kinh tế lần thứ tư được tổ chức.
Tại thời điểm Việt Nam và thế giới.
Đang chịu tác động của các sự kiện xung đột.
Cũng như mối đe dọa từ lạm phát.
Do đó, trong ba phiên hội thảo chuyên đề và phiên toàn thể.
Lãnh đạo nhà nước, các bộ ngành và chuyên gia nhấn mạnh các vấn đề.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Gắn với hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng.
Sự phát triển của chuỗi giá trị vượt ra ngoài phạm vi hoạt động sản xuất.
Định hướng và giải pháp tăng cường khả năng thích ứng của chuỗi cung ứng Việt Nam.
Kinh nghiệm về ổn định và đa dạng hóa chuỗi cung ứng trong tình hình mới hiện nay.
Nhân kỷ niệm 111 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Ngày 5 tháng 6 năm 1911, ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Sáng ngày 5 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cùng đoàn công tác chính phủ trong chuyến công tác tại tp hcm.
Đã đến dân hương dân hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh tp Hcm.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các thành viên trong đoàn.
Và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã thành kính dâng lên.
Những nén hương thơm và những đóa hoa tươi thắm.
Để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến công lao.
Và sự hy sinh quên mình vì dân vì nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã dâng cả cuộc đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp.
Một tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Về tinh thần đoàn kết chiến đấu, về đạo đức cách mạng.
Trung với nước, hiếu với dân, yêu thương con người, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các đại biểu.
Nguyện phấn đấu tiếp tục học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
chúng ta xây dựng tp hcm và đất nước phát triển nhanh bền vững